Không cần phải chứng minh thu nhập, lý lịch hay các thủ tục.
nhưng mà mẹ bầu là thường họ cũng không bao giờ họ hỏi là cái nhà nhận con là như thế nào

trong suốt quá trình nói chuyện người này luôn khẳng định mình chỉ giúp những người mong có con nuôi
nhưng cách nói chuyện lại chẳng khác nào một dân buôn chuyên nghiệp

Khi nào có gia đình đấy thì em.
Em mới đi tìm bầu. À không, thường thì em sẽ tìm gia đình nhận là thường là như vậy, hoặc là cứ nhà này xin ra giới thiệu nhà kia. Sẽ là chỉ em.

có phải là ngày làm không có người để ai hay là ngày làm không có người để ai đâu

Nuôi, nhưng cách nói chuyện lại chẳng khác nào một dân buôn.
Chuyên nghiệp. Mà nhà làm thực sự là với em ấy, họ mà cứ mặc cả thứ nhất là một vài triệu thì lúc mà chưa gặp em, gọi là em gọi là mặc cả đi, gọi là xin giảm bớt thôi, cũng bảo là nhiều thế không đủ khả năng, là chỉ từng này tiền. Ừ. Mặc cả hả? Thì thực sự là em không hài lòng, em không muốn làm việc. Ừ. Có phải là ngày làm năm người đẻ hay là tháng làm thì có một vài đứa đẻ đâu. Thật ra thì nó cái chi phí bọn em đi lại thì mất nhiều đó, chứ còn không lỗ là được rồi, chứ như cái ca mấy cái ca vừa rồi lỗ mà đến cứ cả đầu làm chán chẳng muốn làm ấy. Ừ. Cho nên mình đi làm bao nhiêu ngày giờ công sức mình đi lại rồi lo lắng mà sợ nó.
Bởi vì ví dụ như là liên quan với trẻ con.
Theo quy định của pháp luật.
Thì khi đăng ký việc nhận con nuôi.
Bên cho, bên nhận con nuôi phải cùng có mặt.
Người nhận con nuôi phải trực tiếp nộp hồ sơ nhận con nuôi.
Cho Ủy ban nhân dân cấp xã.
Nơi đăng ký việc nhận con nuôi.
Trước khi đăng ký, cán bộ tư pháp hộ tịch phải kiểm tra.
Xác minh kỹ về tính tự nguyện của việc cho và nhận con nuôi.
Tư cách, mục đích người nhận con nuôi.
Trong khi đó, việc cho và nhận con nuôi.
Thông qua mạng xã hội.
Đã bỏ qua toàn bộ quy trình này.
Tiềm ẩn sau đó là không ít rủi ro.
Con nuôi đấy không được công nhận là con nuôi hợp pháp.
Bởi vì không thông qua thủ tục và hồ sơ quy trình của pháp luật quy định.
Cái thứ hai, rủi ro thứ hai có thể là tiền mất tật mang.
Gặp những đối tượng lừa đảo.
Cái thứ ba đó là.
Vô hình chung là họ sẽ đồng phạm với cái.
Nếu như về việc nhận nuôi con nuôi.
Vì không vì mục đích nhân đạo.
Thì họ sẽ có thể là tiếp tay và đồng phạm với.
Cái đối tượng.
Trung gian môi giới đó.
Có thể sẽ cấu thành tội phạm của tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Và một cái hệ lụy mà.
Rất là nguy hiểm.
Đó chính là những đứa con không biết là có.
Đến được những cái gia đình mà họ mong muốn không?
Các đối tượng lạm dụng cái việc đấy.
Và đưa sang Trung Quốc để thực hiện.
Những cái hành vi rất là nguy hiểm khác.
Việc cho nhận con nuôi như cách thức.
Của các trung gian trên không hề hợp pháp.
Dựa vào đâu mà các trung gian?
Đều mạnh miệng đảm bảo.
Gia đình hiếm muộn có thể nhận con nuôi.
mà không cần thông qua cơ quan chức năng.
Câu trả lời sẽ có trong phóng sự tiếp theo.